Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã phối hợp với công an các địa phương triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc liên tỉnh qua mạng Internet.
Do Huỳnh Quốc Việt, sinh năm 1981, trú tại xã Đại Hiệp, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam cầm đầu, gồm hàng trăm đối tượng ở nhiều địa phương tham gia với số tiền xác định ban đầu hơn 600 tỷ đồng.
Qua 2 tháng theo dõi, ngày 22 tháng 9, Công an tỉnh Quảng Nam đã phối hợp với Cục A06 và Công an các tỉnh, thành phố liên quan tiến hành phá án, đồng loạt giữ người và tổ chức khám xét khẩn cấp tại nhiều địa điểm trên địa bàn tỉnh Quảng Nam, thành phố Đà Nẵng và tỉnh Gia Lai đối với 19 đối tượng.
Theo cơ quan chức năng, tang vật thu giữ gồm 3 xe ô tô, một súng calip đu cùng 12 viên đạn, một súng bắn điện, 6 điện thoại di động, một laptop, một iPad và 437 triệu đồng.
Hiện cơ quan điều tra công an tỉnh Quảng Nam chuẩn bị khởi tố vụ án, đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra, truy bắt các đối tượng liên quan trong đường dây này.
Chiều ngày 24 tháng 9, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam Đinh Văn Thu đã đến động viên và thưởng nóng ban chuyên án này với số tiền 50 triệu đồng.